các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trong bản tin toàn cảnh Covid.
nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam.
cũng như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua.
Thưa quý vị, mặc dù tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát ở nhiều tỉnh thành.
Tuy nhiên, số ca mắc và tử vong vẫn đang ở mức cao.
Tính trung bình 7 ngày qua, mỗi ngày nước ta ghi nhận hơn 15.600 ca mắc mới.
với 220 ca tử vong.
Bộ Y tế có lý giải gì về tình trạng này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Thời gian qua, số ca cộng đồng và tử vong cao do một số nguyên nhân cơ bản.
Làm gia tăng ca nhiễm trong thời gian qua.
Thứ nhất, sau khi thực hiện nghị quyết số 128, các hoạt động xã hội trở lại bình thường.
Người dân giao lưu đi lại bình thường.
Thứ hai, mầm bệnh đã lưu hành trong cộng đồng.
Thứ ba, biến thể Delta với tốc độ lây lan nhanh.
Biến thể Omicron đã ghi nhận ở nước ta và có nguy cơ lây lan rộng trong cộng đồng.
Thứ tư, có tâm lý chủ quan không thực hiện quy định về phòng chống dịch 5K.
Đặc biệt là việc không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Thứ năm, những người tiêm vaccine giai đoạn đầu miễn dịch sau tiêm sẽ giảm dần theo thời gian.
Đồng thời, những người mới tiêm cần có thời gian để sinh miễn dịch.
Thứ sáu, ca tử vong tập trung chủ yếu ở người cao tuổi, người có bệnh nền chưa tiêm đủ vaccine.
Báo cáo của các tỉnh, thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, số người tử vong có bệnh nền chiếm 93.
trên bảy mươi tuổi
Phần lớn có từ hai bệnh nền trở lên.
Thứ bảy, Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, nghỉ dài, giao lưu chúc Tết, đoàn tụ gia đình.
Thứ tám, bắt đầu từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, mở cửa chuyến bay thương mại.
Du khách đi du lịch Việt Nam, người Việt từ nước ngoài về đón Tết.
Nguy cơ xâm nhập biến thể Omicron trong cộng đồng.
Vì thế, theo Bộ Y tế, thời gian tới, các địa phương cần tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Nhất là giám sát phát hiện sớm, điều trị giảm bệnh nặng, tử vong.
Trong đó vaccine là yếu tố chiến lược, quyết định cả trước mắt và dài hạn đối với công tác phòng chống dịch.
Để tránh tình trạng quá tải tại các địa phương khi mà số F điều trị tại nhà tăng cao.
Bệnh viện Bạch Mai vừa cử đội ngũ cán bộ y tế chuyên môn cao.
đã có nhiều kinh nghiệm chống dịch trực tiếp xuống hỗ trợ các trạm y tế lưu động của Hà Nội.
Đống Đa là quận đầu tiên nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 trong số các quận nội đô của thành phố Hà Nội.
Đồng thời đây cũng là quận có nhiều ca covid mười chín nhất của thủ đô với gần 1.500 trường hợp.
tính đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi
Nhằm hỗ trợ về công tác chuyên môn cho các cán bộ y tế cơ sở tại quận này.
Bệnh viện Bạch Mai đã cử 26 cán bộ nhân viên y tế trực tiếp đến làm việc.
Tại 21 trạm y tế lưu động của 21 phường và hai cơ sở thu dung quản lý điều trị người nhiễm covid mười chín.
Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Phó Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Các bác sĩ chúng tôi cử đi là những người đã có rất nhiều kinh nghiệm.
Từ các vùng dịch trở về. Các bác sĩ này sẽ đến từng trạm y tế lưu động tập huấn.
Chia sẻ những kinh nghiệm của mình tới các đồng nghiệp ở các phường.
Đó là cách phát hiện các ca f, cách đánh giá mức độ các ca f, các phương thức dùng thuốc.
Điều trị tại nhà, theo dõi như thế nào và khi nào thì cần chuyển bệnh nhân đến cơ sở thu dung điều trị.
Mặc dù số ca mắc mới của Hà Nội vẫn đang tăng cao, nhưng nhờ độ phủ rộng vaccine.
Theo Sở Y tế Hà Nội, khoảng 90% các trường hợp F là ở thể nhẹ, có thể điều trị tại nhà.
Và cơ sở thu dung địa phương.
Chính vì vậy, một trong những giải pháp ứng phó của Hà Nội là tăng cường nhân lực.
Cũng như là nâng cao năng lực chuyên môn cho cán bộ y tế cơ sở.
Tiến sĩ Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Hà Nội đã chuẩn bị phương án ứng phó đáp ứng với 100.000 ca bệnh.
Một trong những giải pháp của Hà Nội liên quan đến đáp ứng nhân lực y tế.
Chính là huy động y tế ngoài công lập, các bệnh viện bộ ngành trung ương đóng trên địa bàn.
Cùng tham gia công tác phòng chống dịch.
Chúng tôi cũng đang cập nhật những kinh nghiệm của các bác sĩ tuyến trung ương.
Đã đi chống dịch ở miền Nam để đưa ra những phác đồ điều trị phù hợp cho người dân.
Cấp phát thuốc kịp thời, đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân ngay tại cộng đồng.
Theo Sở Y tế Hà Nội, mô hình huy động các bệnh viện tuyến trung ương đóng chân trên địa bàn.
Cùng tham gia hỗ trợ công cuộc chống dịch của thủ đô sẽ được triển khai mở rộng.
Trên toàn thành phố trong thời gian tới.
Hiện tại, các bệnh viện tuyến trung ương, ví dụ như Bệnh viện Bạch Mai.
Cũng đã và đang tổ chức buổi đào tạo cho cán bộ y tế tầng 1 của Hà Nội.
Với các vấn đề quản lý f tại nhà, vấn đề nâng tầng khi bệnh nhân diễn biến nặng.
Và hạ tầng khi bệnh nhân diễn biến nhẹ hơn.
Có thể thấy những ngày gần đây, số ca mắc mới tại Hà Nội tăng cao, vượt mốc 2.000 ca một ngày.
Với lo ngại tình hình dịch COVID-19 sẽ có chiều hướng xấu đi sau dịp lễ Tết đầu năm.
Nhiều quận huyện cho biết sẽ tiếp tục chờ đợi chỉ đạo mới và cân nhắc kỹ lưỡng.
Dù Hà Nội đã có chỉ thị cho phép tổ chức lễ hội dịp Tết Nguyên đán.
Ông Đoàn Văn Sinh, trưởng phòng văn hóa thông tin thuộc Ủy ban dân huyện Sóc Sơn, Hà Nội cho biết.
Dù ngày 28 tháng 12 năm 2021, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành chỉ thị số 26.
Trong đó yêu cầu việc tổ chức các lễ hội đúng quy định, đảm bảo phòng chống dịch.
Nhưng tính đến thời điểm hiện tại, huyện Sóc Sơn vẫn chưa đưa ra kế hoạch tổ chức lễ hội Gióng.
Hàng năm diễn ra từ ngày 6 đến ngày 8 tháng Giêng ở địa phương.
Theo ông Sinh, trước đó đơn vị đang định báo cáo Ủy ban dân huyện Sóc Sơn về kế hoạch tổ chức lễ hội Gióng.
Nhưng ngày 31 tháng 12 năm 2021, chính phủ đã có chỉ thị yêu cầu cả nước dừng tất cả các hoạt động lễ hội.
Vì vậy huyện Sóc Sơn sẽ chờ ý kiến tiếp theo từ thành phố.
Ở thời điểm hiện tại, huyện chưa quyết định điều gì cả.
Sau khi Hà Nội có chỉ đạo mới về việc tổ chức lễ hội tiếp hay dừng lại.
Thì huyện sẽ căn cứ chỉ đạo mới này để triển khai.
Ông Sinh thông tin thêm.
Tương tự như huyện Sóc Sơn, một đại diện Ủy ban nhân dân cấp quận.
Của thành phố Hà Nội cũng cho biết sẽ chờ đợi chỉ đạo mới của Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc sẽ tiếp tục hay yêu cầu các địa phương dừng tổ chức lễ hội trong dịp Tết âm lịch.
Nếu thành phố tiếp tục cho phép thì quận sẽ cân nhắc kỹ lưỡng về việc tổ chức lễ hội.
Có thể địa phương sẽ chỉ tổ chức phần lễ, không tổ chức phần hội để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Vị này cho hay.
Cũng trong sáng nay, ông Đỗ Văn Thúy, trưởng phòng văn hóa thông tin thuộc Ủy ban dân huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Cho biết ở thời điểm hiện tại, huyện chưa có kế hoạch gì về việc tổ chức lễ rước lợn làng La Phủ.
Tổ chức vào ngày 13 tháng Giêng hàng năm.
Mới đây, Phó Thủ tướng Thường trực đã ký chỉ thị số 35 yêu cầu Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch chủ trì.
Phối hợp với các bộ ngành địa phương hướng dẫn các địa phương tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội.
Vì vậy phòng đang đợi hướng dẫn của chuyên ngành từ Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch Hà Nội.
Để tiếp tục tham mưu cho huyện, ông Thí cho hay.
Liên quan đến động thái Hà Nội cho phép tổ chức lễ hội vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Ý kiến đã bày tỏ quan điểm không đồng tình.
Ban BCK cảm thấy khó hiểu về các điều hành chống dịch COVID-19 của lãnh đạo Hà Nội.
Bởi lẽ khi thì thành phố làm chặt đến nghẹt thở, giờ thì lại quá lỏng, mỗi ngày gần 2.000 ca nhiễm.
Dẫn đầu cả nước, cứ đà này không khéo vỡ trận chống dịch, quá nguy hiểm.
Sau khi càn quét Mỹ và các nước châu Âu, thì Omicron đã cho thấy mức độ lây lan nhanh chóng tại Việt Nam.
Sau thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh thành thì đến nay, Hải Dương đã phát hiện ca mắc nhiễm biến thể Omicron đầu tiên.
Và những triệu chứng đầu tiên của bệnh nhân này cũng đã được ghi nhận. Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Đây là bệnh nhân nữ sinh năm 1982, trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, lao động xuất khẩu tại Ukraine.
Trước khi về nước, người này có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 và đã tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Trường hợp này từ Ukraine nhập cảnh qua Đức về Việt Nam vào ngày 21 tháng 12 năm 2021.
Tại sân bay Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh nhưng không nhớ tên chuyến bay.
Ban đầu bệnh nhân ở chung phòng với hai người nữa, khi hai người đó chuyển sang phòng khác thì ở một mình.
Kết quả xét nghiệm mẫu chùm ngày 22 tháng 12 năm 2021 của Trung tâm Y tế tp Chí Linh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
mẫu đơn của trường hợp này sau đó dương tính hôm hai mươi bốn tháng mười hai
Mẫu bệnh phẩm của ca nhập cảnh này được Hải Dương gửi tới Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương giải trình tự gen cho kết quả thuộc biến chủng Omicron.
Bệnh nhân có ho kèm theo khản tiếng, không đau họng, không sốt, không tức ngực khó thở và được chuyển đến khu điều trị cách ly.
Sau thời gian điều trị, tới ngày 2 tháng 1, bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron này đã có kết quả xét nghiệm âm tính và được xuất viện.
CDC Hải Dương đã liên hệ với CDC Thái Bình tiếp tục quản lý bệnh nhân cách ly theo quy định.
Có 7 người liên quan đến trường hợp này hiện đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Gồm hai người cùng phòng, một người phục vụ cơm nước, hai cán bộ chăm sóc tại Trung đoàn 125, hai cán bộ y tế Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh.
Trước sự lây lan nhanh chóng của biến thể mới, Việt Nam đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 trên cả nước.
Nói về việc tiêm vaccine mũi thứ ba phòng COVID-19, chuyên gia y tế cho biết nồng độ kháng thể sẽ giảm sau khi tiêm mũi cuối cùng từ 4 tháng đến 6 tháng.
Vì vậy, người dân phải tiêm mũi nhắc lại sau 3 tháng. Đối với người cần tiêm mũi bổ sung thì tiêm sau 28 ngày.
Với sự xuất hiện của biến thể Omicron đang lan rộng ở nhiều quốc gia, nhu cầu về một mũi vaccine COVID-19 tăng cường đang trở nên cấp bách.
Nói về việc tiêm vaccine mũi 3, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Có loại vaccine hiệu quả bảo vệ rất cao và kháng thể tồn tại lâu trong cơ thể, có thể suốt đời.
Tuy nhiên, vaccine phòng COVID-19 hiệu quả bảo vệ không thật cao như mong muốn.
Bởi theo công bố của các nhà sản xuất, có loại 70%, có loại đến 90%.
Đặc biệt, nồng độ kháng thể sẽ giảm sau khi tiêm mũi cuối cùng từ 4 đến 6 tháng.
Vì vậy người dân phải tiêm mũi nhắc lại sau 3 tháng, đối với người cần tiêm mũi bổ sung thì tiêm sau 28 ngày.
Về câu hỏi có còn tiêm tiếp các mũi sau mũi ba khi xuất hiện thêm biến thể mới không, ông Trần Đắc Phu cho biết.
Việc tiêm mũi 4, mũi 5, mũi 6 còn tùy theo tình hình dịch cũng như vấn đề cung ứng vaccine.
Ví dụ như bệnh cúm thì tiêm vaccine hàng năm.
Về hiệu lực bảo vệ của mũi ba vaccine, chuyên gia y tế cho biết.
Hiện chưa có một khuyến cáo chính thức hay nghiên cứu nào xác định hiệu quả bảo vệ sau mũi ba kéo dài bao lâu.
Có thể chúng ta sẽ phải thực hiện tiêm nhắc giống như tiêm chủng cúm mùa hàng năm, hoặc có thể ngắn hơn hay kéo dài hơn.
Theo chuyên gia y tế, các mũi tiêm nhắc có thể cần thiết và kéo dài khả năng miễn dịch.
Đặc biệt ở một số nhóm người nhất định như người suy giảm miễn dịch, có bệnh nền.
Về hệ thống miễn dịch khi được tiêm vaccine tăng cường, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đối với một số mầm bệnh, việc đáp ứng miễn dịch có sẵn.
Ví dụ, ở dạng mức kháng thể có thể đo lường được là yếu tố quan trọng để đạt được hiệu quả.
Vì vậy, khi mức độ kháng thể suy giảm tự nhiên theo thời gian cần phải được tăng cường.
Theo ngành y tế, vaccine COVID-19 vẫn mang lại hiệu quả trong việc ngăn ngừa nhiễm trùng nặng và tử vong.
Nhưng chúng không đạt được hiệu quả 100%.
Đặc biệt ở những vùng có tỷ lệ nhiễm cao do tỷ lệ tiêm phòng thấp.
Người được tiêm chủng dễ bị phơi nhiễm với virus và bị lây nhiễm đột biến.
Do các biến thể có khả năng lây truyền cao, chúng ta sẽ cần tiêm liều vaccine tăng cường.
Xin được chuyển sang tin tức thế giới.
Được biết cơn sóng thần Omicron đang ảnh hưởng nghiêm trọng đến nước Mỹ.
Số ca nhiễm COVID-19 trong một ngày tại nước này tiếp tục phá kỷ lục thế giới với hơn 1 triệu ca.
Theo truyền thông Mỹ cho biết, số ca nhiễm COVID-19 tại Mỹ trong ngày 3 tháng 1 là 1,06 triệu ca.
Con số kỷ lục mới của thế giới từ đầu dịch.
Con số này gần gấp đôi kỷ lục trước đó cũng tại Mỹ.
Số ca nhiễm cao nhất trong một ngày được ghi nhận ở các nước khác trừ Mỹ.
Là vào ngày 7 tháng 5 năm 2021 tại Ấn Độ với hơn 414.000 ca.
Theo truyền thông Mỹ, số liệu ca nhiễm bị báo cáo chậm trong kỳ nghỉ năm mới.
Có thể góp phần khiến số liệu ngày 3 tháng 1 bùng nổ.
Tuy nhiên, con số thực tế được cho là có thể còn cao hơn.
Vì nhiều người tự xét nghiệm tại nhà và không báo cáo kết quả với chính quyền.
Việc gia tăng số ca nhiễm đã gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động như trường học, công sở bị đóng cửa.
Bệnh viện quá tải, chuỗi cung ứng bị tắc nghẽn và nhiều chuyến bay bị hủy vì thiếu nhân viên.
Dẫn dữ liệu mới công bố của Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cho thấy.
Hơn 103.000 người đang nhập viện vì COVID-19.
Lần đầu tiên vượt mức 6 con số trong gần 4 tháng.
Kỷ lục trước nay được ghi nhận vào ngày 14 tháng 1 năm 2021.
Với hơn 142.000 ca đang điều trị.
Các tiểu bang cũng báo cáo số ca nhập viện gia tăng là trẻ em.
Bên cạnh đó, những ca nhập viện chủ yếu là người chưa tiêm vaccine.
Theo số liệu của Đại học Johns Hopkins.
Mỹ đã ghi nhận tổng cộng hơn 56 triệu ca COVID-19.
Trong đó 827.753 ca tử vong.
Tình trạng số ca nhập viện gia tăng xảy ra giữa làn sóng bùng phát dịch do biến thể Omicron.
Các nghiên cứu ban đầu cho thấy Omicron có thể gây bệnh nhẹ hơn.
Nhưng việc lây lan quá nhanh khiến các bệnh viện gặp khó khăn.
Tiến sĩ Anthony Fauci, trưởng cố vấn y tế Tổng thống Mỹ.
Gần đây cảnh báo ngay cả khi Omicron gây bệnh nhẹ.
Việc có quá nhiều ca nhập viện cũng có thể gây áp lực lên hệ thống y tế.
Không nằm ngoài làn sóng COVID-19 do Omicron.
Gây ra tại Mỹ, bang Florida ghi nhận số ca nhiễm tăng 948% chỉ trong 2 tuần nghỉ lễ.
Theo giới quan chức địa phương cho biết, người dân đã và đang phải xếp hàng dài nhiều km.
Và chờ đợi nhiều giờ đồng hồ tại các cơ sở xét nghiệm.
Tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế hàng đầu của Tổng thống Joe Biden.
Cảnh báo công chúng nên nhìn số ca nhập viện để đánh giá mức độ nghiêm trọng của Omicron.
Tỷ lệ bệnh nhân Mỹ nhập viện do COVID-19 trong 7 ngày qua.
Vẫn tăng hơn 40% từ Giáng sinh đến đêm giao thừa.
Theo thống kê của Reuters.
Số ca mắc COVID-19 tại Mỹ đã tăng hơn 100% trên toàn quốc.
Dù nhiều khu vực đang thiếu thiết bị xét nghiệm.
Số ca nhiễm mới đã tăng gấp đôi trong 7 ngày qua.
Đến mức trung bình 418.000 ca một ngày.
Nhiều bằng chứng cho thấy biến chủng Omicron nhẹ hơn dù có khả năng lây nhiễm cao.
Tuy nhiên, biến chủng này vẫn sẽ gây nguy hại lớn.
Cho những người chưa được tiêm phòng ở Mỹ và toàn thế giới.
Theo New York Times, chỉ 62% dân số Mỹ được tiêm chủng đầy đủ.
Tỷ lệ này đặc biệt thấp ở miền Nam và nhiều bang vùng núi.
Liều tăng cường có sẵn cho những người từ 16 tuổi trở lên tại Mỹ.
Tuy nhiên, chỉ khoảng 1 phần 3 số người dân nước này đã tiêm chủng đầy đủ.
Chọn tiêm liều tăng cường.
Dù tiến sĩ Fauci nói rằng liều bổ sung có khả năng bảo vệ tối ưu cơ thể.
Khỏi biến chủng Omicron.
Trong khi đó, một số người Mỹ bị suy giảm miễn dịch.
Đang tiêm mũi thứ tư hoặc thứ năm.
Mặc dù chưa rõ sự hiệu quả và tính an toàn của việc này.
Những ngày vừa qua, thành phố Tây An, Trung Quốc đã đối mặt.
Với đợt bùng phát COVID-19 khi liên tiếp ghi nhận số ca mắc.
Và mới đây, làn sóng này đã bắt đầu lan sang những thành phố khác.
Đáng chú ý, thành phố Vũ Châu, tỉnh Hà Nam.
đã bị phong tỏa vào đêm ngày 3 tháng 1.
vì phát hiện 3 ca dương tính COVID-19 không có triệu chứng biểu hiện.
Hơn 1 triệu người dân thành phố được yêu cầu ở nhà.
Trong khi phương tiện công cộng như xe buýt, taxi.
Hay dịch vụ gọi xe phải dừng hoạt động.
Các sự kiện tập trung đông người bị đình chỉ.
Các trường học cũng tạm ngừng dạy trực tiếp.
Khu vực trung tâm Vũ Châu bị phong tỏa chặt chẽ.
Nội bất xuất ngoại bất nhập.
Những người quay trở lại thành phố được yêu cầu.
Chủ động báo cáo cho cộng đồng và doanh nghiệp.
Các cửa hàng và siêu thị cũng bị buộc.
Phải dừng mọi hoạt động kinh doanh.
Ngoại trừ những hoạt động đảm bảo nguồn cung.
Cho cuộc sống hàng ngày.
Một thông báo của chính quyền địa phương cho biết.
Bảo tàng, sân vận động, sòng bài, địa điểm kinh doanh.
Dịch vụ internet và các cơ sở giải trí khác.
Cũng dừng hoạt động.
Trong khi đó, những người lao động.
Trong các lĩnh vực thiết yếu cho công tác chống dịch.
Cần có giấy chứng nhận của doanh nghiệp.
Để có thể đi làm.
Trung Quốc là quốc gia hiếm hoi quyết tâm.
Theo đuổi chiến lược Zero Covid.
Trước đó, để dập tắt ổ dịch.
Ở thành phố 13 triệu dân Tây An.
Ở tỉnh Thiểm Tây, chính quyền Trung Quốc.
Ban hành nhiều biện pháp mạnh tay.
Bao gồm phong tỏa thành phố, kỷ luật quan chức.
Và đề ra các hình thức xử phạt với người vi phạm quy định phòng dịch.
Với diễn biến phức tạp của tình hình.
Dịch COVID-19 tại Ấn Độ.
đang tăng theo cấp số nhân tại các thành phố lớn.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron bắt đầu lan rộng.
Cho cộng đồng những làn sóng ca mắc COVID-19 mới.
Đã bắt đầu xuất hiện.
Trước đó ngày 3 tháng 1, Ấn Độ ghi nhận 33.
ba mươi ba bảy trăm năm mươi trường hợp dương tính
Với virus sars cov hai.
Tăng gấp gần 5 lần so với con số 7.030.
Của tuần trước.
Bộ Y tế nước này thông tin, theo CNN.
Số ca lây nhiễm biến chủng Omicron.
Ở Ấn Độ ghi nhận trong ngày đầu tuần.
Là khoảng 1.700.
Ca mắc biến chủng Omicron đầu tiên.
Được Ấn Độ ghi nhận hôm 2 tháng 12.
Ca mắc COVID-19 mới đang tăng theo cấp số nhân.
Tại hai thành phố lớn nhất cả nước.
Là New Delhi và Mumbai.
Hôm 2 tháng 1, thủ đô New Delhi.
Ghi nhận 3.194 trường hợp dương tính.
tăng hơn mười lần so với con số hai trăm chín mươi
Của tuần trước.
Tuy vậy, quan chức New Delhi cho biết.
Chỉ 82 bệnh nhân COVID-19 ở thủ đô.
Cần thở oxy tại các bệnh viện.
Số ca COVID-19 mới ở Mumbai.
Đã tăng gần 9 lần.
và lên đến 8.063 trong ngày ba tháng 1.
Tuy nhiên, tương tự thủ đô.
Giường bệnh ở Mumbai vẫn đang để trống.
Ấn Độ hiện đã ghi nhận.
34,9 triệu ca dương tính.
Với virus sars cov hai.
Trong đó hơn 481.000 bệnh nhân tử vong.
Quốc gia Nam Á đã tiêm ít nhất.
Một mũi vaccine covid mười chín.
Cho 90% người trưởng thành.
Số người từ đủ 18 tuổi trở lên.
Đã tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Kể từ ngày 3 tháng 1, Ấn Độ bắt đầu.
chiến dịch tiêm vaccine covid mười chín
Cho người từ 15 đến 18 tuổi.
Ấn Độ hiện duy trì các biện pháp hạn chế.
Phòng dịch covid mười chín.
Tại 14 trên tổng số 28 bang.
Tuy nhiên, việc tuân thủ quy định phòng dịch.
Tại các sự kiện tập trung đông người.
Vẫn tiếp tục là một vấn đề của Ấn Độ.
Thưa quý vị, trước những lý giải của Bộ Y tế.
Về việc tại sao số ca mắc mới và tử vong.
Vẫn tăng cao. Có thể thấy.
Ý thức của người dân là một trong những yếu tố rất quan trọng.
Rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K.
Để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.